Bên lề Đại hội đồng IPU 141 tại Cộng hòa Serbia, ngày 15 tháng 10 theo giờ địa phương.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã tiếp xúc song phương với Chủ tịch EPU.
Gabriela Cuevas Barron và Phó Chủ tịch Quốc hội Cuba Ana Maria Mari Machado.
Tại cuộc tiếp xúc với Chủ tịch IPU, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Chúc mừng IPU kỷ niệm 130 năm thành lập và phát triển.
Thể hiện sức sống mạnh mẽ của chủ nghĩa đa phương, sự phát triển của ngoại giao nghị viện.
Hiện Việt Nam đã và đang thực hiện các cam kết của mình với IPU và Liên Hợp Quốc.
Về việc bảo đảm phát triển bền vững, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Bằng việc cụ thể hóa thành pháp luật.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng mời Chủ tịch IPU thăm chính thức Việt Nam.
Và tham dự hội nghị về phát triển bền vững dự kiến tổ chức vào năm 2025.
Tiếp xúc với Phó Chủ tịch Quốc hội Cuba, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tốt đẹp của mối quan hệ truyền thống đặc biệt Việt Nam Cuba.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đánh giá quan hệ giữa Quốc hội hai nước đã có những bước phát triển mới.
Nhất là việc hai bên tích cực tăng cường trao đổi kinh nghiệm công tác và đã thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước.
Trong thời gian tới, hai bên cần tập trung tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Nhằm trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm lập pháp, giám sát cũng như tăng cường vai trò của Quốc hội.
Trong hệ thống chính trị, hoạt động ngoại giao nghị viện và hợp tác tại các diễn đàn nghị viện quốc tế đa phương.